Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Y Sưm Rô.
Trú tại thị trấn Ia Ca, huyện Ia Ca, tỉnh Đắk Lắk về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Izanie, 23 tuổi, trú tại xã Iada, huyện Iaka.
Theo cáo trạng ngày 4 tháng 11 năm 2022, trong quá trình ăn nhậu tại thôn 9 thị trấn Ia Ca.
thì giữa y sư và bố đẻ của nạn nhân có xảy ra mâu thuẫn đánh nhau.
Sau khi nghe tin bố mình bị đánh thì Iza đã cầm một con dao chém Y Sư.
Bị chém, Y Sư đã cầm một cây gậy gỗ đánh liên tiếp khiến nạn nhân tử vong ngay tại chỗ.
Sau khi gây án, Y Sư đến công an thị trấn Ea Ca đầu thú.
Căn cứ vào tình tiết diễn biến của vụ án, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Y Sư Mlo tù chung thân về tội giết người.
Ngày hôm nay, Công an huyện Bắc Tân Uyên, tỉnh Bình Dương đã bắt giữ được đối tượng.
Võ Minh Quan, chú tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi cướp tài sản.
Theo điều tra, khoảng 14 h ngày 19 tháng 5, đối tượng Quan thuê một nữ tài xế xe ôm.
Trở từ xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai sang huyện Bắc Tân Uyên, tỉnh Bình Dương với giá 100.000 đồng.
Khi đi đến đoạn đường vắng thuộc ấp Bưng Lương, xã Tân Mỹ, huyện Bắc Tân Uyên.
Thì đối tượng Quan yêu cầu tài xế dừng xe để nghe điện thoại.
Sau đó Quan bất ngờ lấy ra một con dao kề vào cổ nạn nhân khống chế.
Để lấy tài sản. Tuy nhiên, do nạn nhân không có tiền mặt nên đối tượng Quan đã cướp chiếc xe máy và tẩu thoát.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, công an huyện Bắc Tân Uyên đã khẩn trương điều tra.
Truy xét và bắt giữ được Võ Minh Quan khi đối tượng đang lẩn trốn tại tp hcm.
Đồng thời thu hồi được xe máy đối tượng cướp được.
Thời gian vừa qua, tình trạng thanh thiếu niên tụ tập băng nhóm sử dụng hung khí đánh nhau.
Để giải quyết mâu thuẫn đang là vấn đề rất đáng lo ngại.
Đáng chú ý, các đối tượng tuy tuổi còn nhỏ nhưng rất hung hăng, coi thường pháp luật.
Chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ thế nhưng sẵn sàng lôi kéo thêm hàng chục đối tượng khác.
Mang theo nhiều loại hung khí nguy hiểm để đánh chém nhau, gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Ghi nhận của phóng viên ANTV tại tỉnh Bình Định.
Chỉ vì những lời thách đố nhau trên mạng xã hội, hai nhóm đối tượng do Nguyễn Tấn Nghĩa 18 tuổi.
Và Lưu Đức Huy 17 tuổi, cùng chú thành phố Quy Nhơn, huy động hơn 50 đối tượng khác.
Mang theo nhiều hung khí nguy hiểm như đao, kiếm, phảng và bom xăng để giải quyết mâu thuẫn.
Khi đến khu vực công viên Phú Tải thuộc phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn.
Các đối tượng ném bom xăng gây cháy nổ, đồng thời rượt đuổi đánh chém nhau.
Gây náo loạn ở khu dân cư khiến người dân hoang mang, lo lắng.
đã liên hợp tỉnh tỉnh nhật dân tp qu ready
Hung khí là theo như tôi thấy như bom xăng là rất nguy hiểm, quăng ra là nó sẽ cháy nổ và gây thiệt.
Nhóm thanh thiếu niên sử dụng hung khí đánh nhau.
Hành vi gây rối trật tự công cộng và cố ý gây thương tích.
Nhiều biện pháp để phòng ngừa, đấu tranh đã được Công an tỉnh Bình Định triển khai.
Trong đó chú trọng công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật cho thanh thiếu niên.
Xây dựng các mô hình giáo dục phòng ngừa, đẩy mạnh công tác quản lý địa bàn, quản lý đối tượng.
Đồng thời tổ chức các đợt cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Nhằm ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn. Công an thành phố sẽ tiến hành tổ chức cho lực lượng cảnh sát hình sự nắm chắc tình hình địa bàn.

Thuốc giải. Người đàn ông 45 tuổi điều trị tại Bệnh viện Nhân dân Gia Định đã tử vong trong đêm ngày 24 tháng 5.
Ba trẻ em đang điều trị tại Bệnh viện Nhi Đồng 2 đã được sử dụng thuốc giải botulinum trước đó và không có chỉ định tiếp tục sử dụng thuốc.
Hai trường hợp 26 và 18 tuổi là anh em ruột đang điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy cũng không được chỉ định sử dụng thuốc giải botulinum do đã quá thời gian vàng.
Thưa quý vị, để chủ động đảm bảo an toàn thực phẩm, phòng chống ngộ độc do vi khuẩn Clostridium botulinum.
Cục An toàn thực phẩm đã gửi công văn đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, Ban Quản lý An toàn thực phẩm một số tỉnh, thành phố có liên quan.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giáo dục kiến thức an toàn thực phẩm và biện pháp phòng chống ngộ độc thực phẩm do vi khuẩn botulinum cho cộng đồng.
Cục An toàn thực phẩm cũng đề nghị Sở Y tế các tỉnh thành phố, Ban Quản lý An toàn thực phẩm một số tỉnh thành phố chỉ đạo các đơn vị y tế trên địa bàn chuẩn bị sẵn sàng các phương án, lực lượng thường trực, phương tiện, vật tư, hóa chất để kịp thời khắc phục, giảm thiểu ảnh hưởng khi có ngộ độc xảy ra.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thái Bình đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Thành Đạt, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Hà My, xã Thái Nguyên, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thái Bình là đối tượng Nguyễn Thị Hà, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại thôn Ô Mễ 1, xã Tân Phong, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Và đối tượng Lò Thị Ban, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại bản Phủ, xã Quài Cang, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên, bị công an thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.